Dự báo tình trạng cờ bạc, cá độ bóng đá truyền thống và qua không gian mạng sẽ gia tăng trong thời gian diễn ra.
Giải vô địch bóng đá thế giới World Cup năm 2022, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai các biện pháp ngăn chặn các hành vi cá độ bóng đá diễn ra trong thời gian World Cup và tội phạm liên quan tín dụng đen.
Từ chỉ đạo của Giám đốc Công an tp Hcm, lực lượng cảnh sát hình sự và công an các cấp tăng cường nắm tình hình.
Tập trung theo dõi, phối hợp để triệt phá các hoạt động tín dụng đen, các đường dây tổ chức cá độ truyền thống qua mạng.
Kết quả ngày 21 đến ngày 22 tháng 11 vừa qua, Công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng tại tp hcm và Đồng Nai, khám xét 14 địa điểm.
Trong đó có 8 địa điểm tại 6 quận ở tp hcm, quận 4, quận 5, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Thạnh, Gò Vấp.
Với số tiền cá cược của đường dây này lên tới 30.000 tỷ đồng.
Cùng với đó, ngày 20 tháng 11, Công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam 13 đối tượng làm việc cho công ty tài chính.
Trách nhiệm hữu hạng một thành viên Mari Asset quận 4, chuyên cho vay trả góp, cho vay tiêu dùng với hàng chục đối tượng.
Chuyên gọi điện khủng bố con nợ, người thân hoặc nơi con nợ làm việc.
Ngoài công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trong thời điểm cuối năm.
Thì lãnh đạo công an thành phố yêu cầu công an các đơn vị nắm tình hình, không để các hành vi cá độ diễn ra công khai.
Tại những tụ điểm xem bóng đá trên không gian mạng.